Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định sẽ không trình diện tại tòa án thành phố New York.
Trong ngày hôm nay ngày 11 tháng 12 để bào chữa cho chính ông.
Và liên quan đến cáo buộc thổi phồng giá trị tài sản nhằm thực hiện các hành vi gian lận trong kinh doanh.
Theo cựu Tổng thống Donald Trump, mọi lời khai đã được ông trình bày trong phiên tòa vào ngày 6 tháng 11.
Ông cũng chỉ trích vụ kiện lần này là hành động can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào năm sau.
Mặc dù vậy, phiên tòa dự kiến vẫn sẽ diễn ra mà không có lời khai của ông Trump.
Phán quyết cuối cùng sẽ được công bố vào cuối tháng 1 năm 2024.
Ngày 6 tháng 11, ông Trump cùng hai con trai và lãnh đạo của tập đoàn Trump Organization.
Đã lần đầu tiên ra hầu tòa vì bị cáo buộc gian lận kinh doanh.
Thẩm phán cho rằng ông cùng các con trai đã thao túng báo cáo tài chính nhằm thổi phồng hàng tỷ đô la Mỹ.
Giá trị tài sản trong các hồ sơ vay ngân hàng và bảo hiểm.